Tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm ra xét xử. Thực hiện chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm đã có báo cáo về kết quả giải quyết việc tụ tập điều khiển xe máy gây rối trật tự công cộng tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Theo đó, tính đến ngày 13 tháng 4 năm 2020, Công an quận Hoàn Kiếm đã tổ chức bắt giữ và điều tra truy xét 33 đối tượng.
Căn cứ hành vi vi phạm, tài liệu chứng cứ thu thập được đã điều tra làm rõ 24 đối tượng vi phạm và có biểu hiện vi phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về tội gây rối trật tự công cộng để điều tra, đồng thời quyết định tạm giữ hình sự 15 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng, tạm cho 9 đối tượng viết cam đoan.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội giao Công an thành phố chỉ đạo Công an quận Hoàn Kiếm, các phòng nghiệp vụ có liên quan khẩn trương điều tra mở rộng.
Củng cố tài liệu chứng cứ, phối hợp chặt chẽ với các ngành nội chính sớm đưa vụ án ra xét xử để răn đe phòng ngừa chung.
Đồng thời chỉ đạo các đơn vị có biện pháp phòng ngừa không để tái xảy ra tình trạng trên.
Sử dụng hung khí đập phá tài sản rồi đánh người gây thương tích, 8 đối tượng trú tại huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình đã bị công an huyện Lương Sơn ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản và tội cố ý gây thương tích.
Tám đối tượng gồm Lê Văn Trường, Lê Hải Long, Trần Văn Đoàn, Vũ Hoàng Sơn, Lê Mạnh Cường, Đinh Công Anh Dũng.
Đều trú tại thị trấn Lương Sơn, Bùi Văn Kiên, Hoàng Quốc Trường Thành cùng trú tại huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Do mâu thuẫn tranh chấp đất đai giữa gia đình bà Trần Thị Lịch ở quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội và gia đình ông Lê Văn Trường, trú tại tiểu khu 2 thị trấn Lương Sơn, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Khoảng 15 h 30 phút ngày 19 tháng 4, bà Lịch thuê xe ô tô do anh Đặng Tiến Tiến, trú tại Ứng Hòa, Hà Nội điều khiển, đi từ trong khu vực xây dựng ở tiểu khu 2 thị trấn Lương Sơn ra đường Trường Sơn A thì bị một nhóm người cùng gia đình ông Lê Văn Trường chặn lại.
Các đối tượng đã dùng nhiều hung khí đập phá làm hư hỏng xe ô tô của anh Tiến.
Cùng lúc đó, gia đình bà Lịch ra ngăn cản thì bị một số đối tượng tấn công, khiến ông Vi Chiến, 62 tuổi, chồng bà Lịch bị thương tích.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an huyện Lương Sơn đã cử lực lượng xuống hiện trường giải quyết vụ việc, phối hợp với phòng cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hòa Bình điều tra làm rõ. Thì là đội được lãnh đạo đơn vị giao điều tra thụ lý vụ án, thì chúng tôi lập tức lên hiện trường tiến hành điều tra theo quy định của pháp luật. Và hiện nay vụ việc đã được cơ quan cảnh sát điều tra huyện Lương Sơn đã khởi tố vụ án.
Để tập trung điều tra, đến nay thì chúng tôi đã ra lệnh bắt khẩn cấp 5 đối tượng, tạm giữ 5 đối tượng về hành vi hủy hoại và hành vi gây thương tích.
Và đang tập trung điều tra làm rõ các đối tượng bỏ trốn và truy bắt các đối tượng bỏ trốn. Và chúng tôi xác định cái nhóm đối tượng này có khoảng từ 10 đến 15 đối tượng.
Bước đầu lực lượng công an đã làm rõ 8 đối tượng, trong đó bắt tạm giữ hình sự đối với 5 đối tượng gồm Lê Văn Trường cùng con trai là Lê Hải Long.
Trần Văn Đoàn, Bùi Văn Kiên, Vũ Hoàng.
Sơn. Ba đối tượng còn lại do chưa đủ 18 tuổi nên được cho tại ngoại. Thế còn trong thời gian vừa qua, sau khi xảy ra vụ việc thì cũng có một số cái thông tin ở trên cái mạng, một số những cái lời bình luận về cái việc cho rằng cái vụ việc xảy ra là cơ quan công an rồi chính quyền địa phương không quyết liệt.
Thì tôi cho rằng cái đó là không đúng. Thì trước khi xảy ra vụ việc thì chúng tôi cũng đã chủ động nắm tình hình, giải quyết tất cả mọi vấn đề. Và sau khi xảy ra vụ việc thì chúng tôi đã tập trung quyết liệt.
Báo cáo thường xuyên với ban giám đốc và nhận sự chỉ đạo thường xuyên của ban giám đốc công an tỉnh, báo cáo với huyện ủy an và giải quyết một cách nhanh chóng, kịp thời, đúng pháp luật.
Các đối tượng vi phạm trong cái vụ này chúng tôi sẽ xem xét xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Lãnh đạo Công an huyện Lương Sơn cho biết, vụ việc tranh chấp đất kể trên còn tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp, gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Do vậy, công an huyện sẽ chủ động làm tốt công tác nắm tình hình, tiếp tục tuyên truyền vận động nhân dân về việc chấp hành các quy định của pháp luật, đồng thời phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh củng cố hồ sơ xử lý nghiêm.
Bên cạnh đó sẽ cùng với các đơn vị chức năng nhanh chóng giải quyết các vụ án tranh chấp dân sự, không để kéo dài dẫn đến nguy cơ làm mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu vừa ra lệnh tạm giam đối với Danh Đa, sinh năm 1983, trú tại xã Ninh Hòa, huyện Hồng Dân để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, rạng sáng ngày 10 tháng 4, Đa đã đột nhập vào hai nhà dân tại huyện Hồng Dân thực hiện hai vụ trộm cắp điện thoại.
Nhận tin báo, cơ quan công an đã truy tìm và bắt giữ được đối tượng.
Cơ quan công an cho biết đối tượng Danh Đa đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu khởi tố bị can và cho tại ngoại vì liên quan đến 14 vụ trộm cắp tài sản khác trên địa bàn.
Vừa được tại ngoại, đối tượng lại tiếp tục gây án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai đang tạm giữ hình sự 7 đối tượng liên quan đến hành vi đánh bạc và củng cố tài liệu cho việc ra quyết định khởi tố vụ án hình sự đối với các con bạc trên.
17 h ngày 19.
Tháng 4 năm 2020, tổ trinh sát công an thị xã Sapa phát hiện bắt quả tang và khống chế 7 đối tượng tham gia đánh bạc tại xã Mường Bo, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Tại hiện trường, cơ quan công an đã thu giữ gần 60 triệu đồng, 17 xe mô tô các loại, một bộ bát đĩa bằng sứ và một số tài liệu khác có liên quan.
Từ cuối năm 2019 đến đầu năm 2020, tại địa bàn xã Mường Bo thường xuyên xuất hiện các đối tượng là người dân địa phương câu kết với một số đối tượng từ huyện khác trong tỉnh.
Tụ tập sát.
Phạt đánh bạc gây mất an ninh trật tự tại địa bàn.
Trước tình hình trên, công an thị xã Sapa đã tập trung lực lượng đấu tranh triệt phá.
Cho đến ngày 19 tháng 4 thì sới bạc trên đã bị triệt phá.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Sapa đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Xin kính chào tạm biệt.